Sau khi được nâng cấp và chính thức đưa vào sử dụng vào năm 2015, tuyến quốc lộ 1A từ thành phố Đông Hà đến huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị dài khoảng 40 cây số đã xảy ra một số bất cập về hạ tầng giao thông.
Chính những bất cập này đã trở thành nguyên nhân của nhiều vụ tai nạn giao thông xảy ra trên tuyến.
Tại nút mở giao thông thuộc km 723+750 qua địa bàn thôn Tư Chính, xã Vĩnh Tú, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị, vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa hai xe mô tô, làm hai người chết và một người bị thương nặng.
Tại nút giao thông này có một nghịch lý xảy ra, đó là đoạn trước cổng vào thôn Tư Chính thì bị bịt lại, còn nút mở lại nằm ngay trước mặt một cây xăng. Rất nhiều vụ va chạm xe máy với xe máy, xe máy ô tô, ít nhất với gần hơn trên 10 vụ. Từ khi đặt xong cái phân cách.
còn đây là đoạn mở của km bảy trăm hai mươi hai bảy trăm linh
Chỉ trong vòng 15 phút, chúng tôi đã ghi hình được hàng chục người đi vi phạm luật giao thông như thế này.
Tại km 721+400 và 721+300 mở hai giải phân cách, trong khi đó ở đây không có một người dân nào qua lại.
Theo quan sát của chúng tôi thì không phải là do ngẫu nhiên hay không mà từ km 717 đến km 723 có 3 điểm mở trước mặt 4 cây xăng.
Trong thời gian tới thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng kiến nghị với các cơ quan chức năng là phối hợp với cảnh sát giao thông.
Thấy những cái điểm nào bất cập, chưa hợp lý thì mình chỗ nào đóng, chỗ nào mở cho nó hợp lý để tạo điều kiện phương tiện đi lại cho nó thuận lợi, an toàn.
Chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi những cái điểm bất cập và có sẽ làm việc với đoàn liên ngành.
Và có cái kiến nghị đề xuất với cơ quan nhà nước có thẩm quyền kịp thời xử lý các cái vị trí này.
Trên tuyến quốc lộ 1A ngang qua địa bàn tỉnh Quảng Trị, hàng ngày có hàng nghìn phương tiện tham gia giao thông ra Bắc vào Nam.
Với những điểm mở như thế này, người dân buộc phải đi sai luật giao thông.
Mà đi sai luật thì tai nạn giao thông sẽ tiếp tục xảy ra với người dân khi qua lại trên tuyến đường này.
Các ngành chức năng cần sớm điều chỉnh lại các nút giao thông sao cho hợp lý hơn để giữ gìn an toàn giao thông cho người dân.